Còn tại thành phố Đà Nẵng, vào tối ngày 24 tháng 11, tại đường Tôn Đức Thắng, đoạn chân cầu vượt ngã Ba Huế, quận Cẩm Lệ, đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe máy khiến một phụ nữ tử vong.
Tại ngã tư Bắc Sơn Tôn Đức Thắng Tân Trào, chị Lê Thị Tấn 47 tuổi điều khiển xe máy biển kiểm soát 43F1 20526 từ đường Tân Trào băng qua đường Tôn Đức Thắng thì bị ngã khiến chị Tấn văng ra giữa đường.
Lúc này xe ô tô tải biển kiểm soát 76C 04732 do tài xế Nguyễn Văn Sinh, 38 tuổi, lưu thông trên tuyến Tôn Đức Thắng hướng về cầu vượt ngã Ba Huế đã cán qua người nạn nhân.
Tai nạn giao thông làm chị Tấn bị thương nặng và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đang được cơ quan công an quận Cẩm Lệ điều tra làm rõ.